Mạo danh cán bộ công an bắt đánh đập người khác rồi cướp tài sản.
Nguyễn Văn Thiện chú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ ngay sau khi gây án.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 11 tháng 12.
Thiện đến đường Iwang, xã Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì thấy em Phạm Xuân Hoàng đang điều khiển xe máy vào quán ăn bên đường.
Thiện tiến tới và tự xưng mình là công an.
Sau đó yêu cầu Hoàng mở cốp xe để kiểm tra.
Thiện yêu cầu Hoàng chở đi tìm hai người bạn của Hoàng.
Và ngay khi gặp, Thiện đã đấm nhiều cái vào mặt và đầu của hai người này.
Chưa dừng lại, Thiện yêu cầu ba thanh niên này phải đưa 2,5 triệu đồng.
Để bù vào tiền sửa xe do lúc Hoàng chở Thiện đi lao vào bụi cây.
Chỉ hơn 2 giờ sau, các đơn vị phối hợp đã bắt giữ được Thiện.
Được biết, đối tượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại tỉnh Yên Bái, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông phát hiện bắt quả tang.
Hai vợ chồng là Hờ A Chơ và Giàng Thị Dông.
Trú tại huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 112 gram heroin, 4 viên hồng phiến, 4 triệu đồng tiền mặt.
Cùng một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến ma túy, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Vừa bị công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh đấu tranh triệt phá thành.
Công, ba đối tượng đã bị bắt giữ, thu hơn 800 viên ma túy tổng hợp.
Bảy túi ni lông bên trong có chứa ma túy tổng hợp, tổng trọng lượng là hơn 1 kg.
Đối tượng Ngô Việt Cường bị bắt quả tang khi đang có hành vi bán trái phép chất ma túy.
Cho đối tượng nghiện. Khai thác nhanh, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Ngô Văn Cường.
Để điều tra làm rõ về hành vi bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ngô Văn Cường tại thị xã Đông Triều.
Lực lượng chức năng thu giữ 3 túi ni lông bên trong có chứa ma túy tổng hợp.
Và một bộ đồ sử dụng ma túy. Đến tối cùng ngày, cơ quan công an tiếp tục bắt khẩn cấp.
Nguyễn Văn Hiến về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét chỗ ở của Hiến.
Tổ công tác thu giữ 13 túi ni lông chứa ma túy tổng hợp, 802 viên nén ma túy tổng hợp.
Và các vật dụng khác có liên quan.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng vẫn đang diễn biến phức tạp.
Đã tác động trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.
Thường gia tăng vào dịp cuối năm, tội phạm trộm cắp tài sản trong giai đoạn này.
Còn lợi dụng dịch bệnh và sự sơ hở chủ quan của người dân để hoạt động phức tạp hơn.
Công an thành phố Đà Nẵng đã chủ động triển khai quyết liệt các kế hoạch, biện pháp.
Nhằm kiểm soát kéo giảm tội phạm, qua đó đã phát hiện và xử lý hàng trăm vụ việc.
Liên quan đến tội phạm trộm cắp.
Chỉ từ đầu tháng 12 đến nay, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã liên tiếp bắt giữ hàng loạt.
Các đối tượng trộm cắp tài sản.
Tiêu biểu là vụ việc nhiều người dân trình báo bị mất trộm do bị cày cốp xe máy.
Tại các chợ trên địa bàn.
Công an quận Cẩm Lệ đã vào cuộc quyết liệt, các trinh sát đã tiến hành theo dõi.
Và nhanh chóng bắt được thủ phạm là đối tượng Lê Quang Bé, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào tối ngày 7 tháng 12.
Hay trước đó, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ cũng đã truy xét và bắt giữ đối tượng.
Trang Nhật Sung, quê tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm thực hiện nhiều vụ phá khóa các phòng học.
Và trộm cắp tài sản ở các trường học.
Đó chỉ là những vụ việc tiêu biểu liên quan đến trộm cắp tài sản.
Trong thời gian gần đây tại quận Cẩm Lệ.
Theo quy luật thì từ nay đến Tết là thời gian mà các loại tội phạm là hoạt động.
Theo quy luật hàng năm như thế. Thì trong đó có tội phạm trộm cắp.
Để thực hiện phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm trộm cắp này.
Thì trên cơ sở nắm bắt quy luật của tội phạm trộm cắp.
Về thời gian, về địa điểm, là phương thức thủ đoạn hoạt động.
Thì lực lượng tuần tra 93 chúng tôi chỉ đạo là xác định.
Cái địa bàn khu vực trọng điểm cũng như cái thời gian để mình tổ chức công tác tuần tra nó đạt hiệu quả.
Nhằm là phòng ngừa, phát hiện và bắt giữ kịp thời để xử lý tội phạm trộm cắp.
Không chỉ tại quận Cẩm Lệ mà trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra hàng loạt vụ trộm cắp chỉ trong nửa đầu tháng 12.
Lợi dụng dịch bệnh, nhiều nơi đóng cửa, không có người trông coi.
Đặc biệt là vào thời điểm cận Tết Nguyên Đán.
Tội phạm trộm cắp tài sản cũng có dấu hiệu gia tăng với những thủ đoạn.
Ngày càng tinh vi, manh động, gây tâm lý hoang mang, bất an trong nhân dân.
Trước tình hình đó, công an các địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt là tổ tuần tra 8394 đã đồng loạt ra quân tăng cường tuần tra kiểm soát.
Triển khai các biện pháp quyết liệt để kéo giảm tội phạm, kịp thời phát hiện.
Và ngăn chặn những vụ việc mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
Trong thực hiện cái việc tuần tra, xác định cái thời điểm là vào ban đêm.
Từ 8 giờ đến 4 giờ ngày hôm sau thì cái lực lượng tuần tra luôn luôn thực hiện cái nhiệm vụ.
Đặc biệt là lưu tâm đến những khu vực có những F0 đi cách ly, gia đình không có người ở nhà.
Để bảo vệ tài sản của người dân yên tâm điều trị đối với cá nhân.
Cũng như đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Trong thời gian vừa rồi, không phải dịch đợt này mà đợt trước cũng thế.
Cái thứ nhất là đảm bảo an ninh trật tự, thì nói chung là công an là đi kiểm tra thường xuyên.
Nên là dân ở đây yên tâm.
Từ nay đến cuối năm.
Nhất là thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là trộm cắp, cướp giật tài sản có chiều hướng gia tăng.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của chính mình.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng xấu đã ra tay thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm của mình, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai nhiều biện pháp vừa phòng chống dịch.
Vừa đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng này, đem lại sự an tâm rất lớn cho người dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Ngô Văn Bình, trú tại thị xã Giá Rai, Trương Tấn Sang, chú thành phố Bạc Liêu.
Tô Thanh Nhơn, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cả ba cùng là công nhân của một công ty thủy sản trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ công ty khi giao nhiệm vụ bảo vệ cho công ty.
Ba đối tượng này đã bàn bạc thống nhất để trộm cắp tôm của công ty.
Ngô Văn Bình đã liên hệ với Trần Văn Nhớ ở huyện Đông Hải để thu mua số tôm trộm được.
Để thực hiện hành vi trộm cắp, bọn chúng đã cắt cầu giao điện của công ty, vô hiệu hóa camera an ninh.
Khi nhớ đến công ty, bọn chúng mở cửa và lấy trộm tôm giao cho Bình.
Với thủ đoạn này, Bình, Sang và Nhơn đã lấy trộm của công ty hơn 500 kg.
Tôm nguyên liệu. Lấy năm vỏ vô công ty là ba thằng ba.
chúng tôi đưa cho mười năm triệu chia xe với nhơn là bốn mươi ba triệu
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thái Bình, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Bình đã sử dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo tham gia vào các nhóm để tìm bạn.